Quỹ Bảo trì Đường bộ Việt Nam đã cấp trên 5,2 tỷ đồng để tiến hành xử lý điểm đen tại đèo Pha Đin thuộc tuyến quốc lộ 6 trên địa phận huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Việc xử lý điểm đen này sẽ giúp tuyến đường thông thoáng hơn, các lái xe dễ quan sát hơn và từ đó giảm thiểu tai nạn giao thông trên cung đường này.
Theo đó, tại điểm đen thuộc km 365+350 trên đèo Pha Đin, công ty cổ phần đường bộ 226 sẽ tiến hành cắt cua, bạt mái gần 34.000 mét khối đất đá, đồng thời thảm nhựa mặt đường, đổ bê tông rãnh, hệ thống cống và sơn phản quang.
Đến thời điểm này, công ty đã cơ bản hoàn thành phần đào đắp đất đá trên mái ta luy dương để thảm nhựa mặt đường trong thời gian tới.
Dự kiến hoàn thành xử lý điểm đen trong tháng 10 năm nay. Việc xử lý các điểm đen trên đèo Pha Đin tại quốc lộ 6 thuộc địa phận Điện Biên và quốc lộ 279 tạo tầm nhìn thông thoáng, hạn chế nhiều tai nạn giao thông, đặc biệt là các xe trọng tải lớn di chuyển trong điều kiện thời tiết có nhiều mưa và sương mù, bảo đảm an toàn trong vận chuyển khách, hàng hóa trên hai tuyến quốc lộ này.